Thông tin mà chúng tôi vừa nhận được từ thành phố Hồ Chí Minh, đến thời điểm hiện tại thì lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tích cực khắc phục vụ cháy gây hậu quả nghiêm trọng tại khu dân cư chợ Gà Gạo, phường Cầu Ông Lãnh, quận 1.
Theo ghi nhận ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng hàng chục căn nhà đã bị ảnh hưởng.
Khoảng 15 giờ 30, người dân phát hiện đám cháy bùng phát tại số nhà 138 khu chợ Gà Gạo, phường Cầu Ông Lãnh, quận 1.
Chỉ trong ít phút, ngọn lửa lan nhanh và bùng phát thành đám cháy lớn.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ đã huy động hàng chục bình CO2 và tận dụng nguồn nước để dập lửa nhưng không thành.
Khói lan tỏa trên diện rộng, hàng trăm hộ dân phải di tản ra đường lớn để đảm bảo an toàn. Khi có điện lên rồi bắt đầu nghe mùi khét, mà không biết mùi cháy ở đâu, tại vì ở đây là có cái gác thứ hai đang chất đồ lên, nghe mùi khét mới nói ủa ai đốt giấy mà khét vậy. Thì lát một hồi có người ta la lên là nó cháy nhà, cháy nhà, mới chạy xuống thì thấy người ta ẵm em bé rồi chạy ùm ùm ùm, cái xong rồi á bắt đầu nó cháy càng lớn càng to nữa, rồi mới chạy ra mà không lúc nó chưa định.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã điều động.
150 cán bộ chiến sĩ chuyên nghiệp cùng hàng trăm người thuộc các lực lượng địa phương.
Đến hiện trường triển khai phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 16 giờ 30, vụ hỏa hoạn đã được dập tắt hoàn toàn.
Trong cái khu vực xảy ra cháy này, thiệt hại cho đến giờ phút này theo thống kê về người là không có. Về tài sản thì hiện nay chúng tôi đang còn tổng hợp, chưa ước tính được thiệt hại tài sản là bao nhiêu. Về nguyên nhân thì hiện nay các lực lượng chức năng của cảnh.
Sát phòng cháy cháy, công an thành phố và công an quận 1 bắt đầu khám nghiệm hiện trường để tìm ra nguyên nhân vụ cháy.
Đến thời điểm này thì phường cũng đã vận động được là khoảng 30 triệu.
Cũng sẽ có cái tiếp cận ngay đến cho người dân bị thiệt hại.
Hiện nay thì quận cũng có hỗ trợ chúng tôi là 26 cái chỗ để mà người dân cũng sẽ có cái nhà.
Để người dân cũng sẽ ở tạm trong cái khoảng thời gian mà lực lượng chức năng đang.
Tìm cái nguyên nhân cháy tạm thời.
Những khu dân cư đông đúc nơi có lối đi chật hẹp.
Luôn là đối tượng tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Xuất phát từ thực tế, đã có rất nhiều những vụ cháy xảy ra tại khu vực này.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thường xuyên tổ chức tuyên truyền, diễn tập trước các tình huống xấu có thể xảy ra.
Tuy nhiên, để không để xảy ra cháy và giảm thiểu được thiệt hại nếu có cháy xảy ra.
Thì ngoài công tác quản lý của chính quyền địa phương.
Thì người dân cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác hơn nữa.
Để tự bảo vệ mình và những người xung quanh.